Tối ngày 10 tháng 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện và tạm giữ hai đối tượng.
Đang vận chuyển rất nhiều cá thể tê tê trái phép qua địa phận huyện Quảng Sương.
Trên xe có 16 cá thể tê tê còn sống, tổng trọng lượng 71 kg.
Qua quá trình làm việc, các đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số tê tê trên.
Ra các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đang phối hợp với công an huyện Quảng Sương và Kiểm lâm tỉnh.
Tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đây là loài động vật quý hiếm được ưu tiên bảo vệ thuộc danh mục 1A.